Mưa lớn kéo dài từ ngày 13 đến nay khiến nước lũ trên thượng nguồn đổ về nhiều.
Gây ra không ít thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp cũng như cơ sở hạ tầng trên địa bàn huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa.
Hiện nay địa phương đang tiếp tục thống kê thiệt hại để có biện pháp khắc phục kịp thời.
Nhằm sớm ổn định đời sống sản xuất cho người dân.
Nhiều điểm trũng thấp bị ngập cục bộ, việc lưu thông của người dân tạm thời bị chia cắt, học sinh phải nghỉ học.
Mưa lũ cũng làm hư hỏng hệ thống nước, gây ra tình trạng sạt lở ở một số khu vực ven đồi.
Mái ta luy trên các tuyến giao thông tại các xã, đặc biệt làm sạt lở hoàn toàn đoạn đường từ suối đá.
Xã Ba Cụm Bắc đi xã Ba Cụm Nam.
Các ngành chức năng và các xã thị trấn của huyện cũng đã chủ động tiến hành các biện pháp khắc phục tạm thời.
Tại những khu vực bị thiệt hại trên các tuyến đường, cầu cống để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân và phương tiện đi lại.
Nhất là việc bảo vệ cây cầu tạm Sơn Trung nối liền thị trấn Tô Hạp với xã Sơn Trung và các xã cánh Tây của huyện bị nước lũ làm hư hỏng.